Trưa ngày 8 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương.
Có nạn nhân tử vong trong container tại Anh vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 để bàn các biện pháp bảo hộ công dân.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, sau một thời gian tích cực phối hợp, kiểm tra, so sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân.
Vào ngày 7 tháng 11 năm 2019, Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh.
Xác định 39 nạn nhân thiệt mạng trong container được phát hiện tại hạt Essex, Đông Bắc London, Vương quốc Anh.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2019 đều là người Việt Nam và có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Thừa Thiên Huế.
Bộ Ngoại giao đã tích cực phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan triển khai việc tổng hợp nguyện vọng của 39 gia đình.
Trình báo có con mất tích tại Anh, trùng khớp với 39 nạn nhân được công khai ngày 7 tháng 11.
Hướng dẫn các gia đình này thể hiện nguyện vọng theo quy định của pháp luật Anh để có thể làm thủ tục nhận 39 thi hài từ phía Anh.
Bộ Ngoại giao đã trực tiếp thông báo chia buồn tới 39 gia đình nạn nhân tại Việt Nam.
Và trước đó, ngay trong tối ngày 7 tháng 11, khi có thông tin của phía Anh.
Và các cơ quan của Việt Nam xác nhận 39 nạn nhân là công dân Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi thư chia buồn đến gia đình các nạn nhân.
Thủ tướng chia sẻ với mất mát to lớn này của gia đình các nạn nhân và đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, đoàn thể, người dân địa phương và cả nước chia sẻ, động viên, hỗ trợ.
Để các gia đình nạn nhân sớm vượt qua nỗi đau thương không gì bù đắp được.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vụ việc thương tâm này thì đã gây rúng động thế giới.
Và gióng lên hồi chuông báo động về những đường dây buôn người xuyên.
Quốc gia. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại hành trình của chiếc xe đông lạnh.
Tới 25 độ C chở 39 người Việt Nam nhập cư tới Anh.
Vâng ạ, theo dữ liệu từ GPS và những thông tin sâu chuỗi lại về chiếc xe container đông lạnh.
Chở 39 nạn nhân cho thấy chiếc xe này thì đã tham gia vào hai hành trình.
Một ở Anh và một ở đại lục châu Âu.
Hành trình thứ nhất liên quan đến phần đầu kéo.
Ngày 22 tháng 10, tài xế Robinson, người Bắc Ireland.
Đã di chuyển phần đầu kéo từ Dublin.
Cộng hòa Ireland, vượt qua biển Irish vào Holyhead, phía bắc xứ Wales.
Từ Holyhead di chuyển đến cảng Purfleet, hạt Essex để nhận thùng container.
Vào lúc 14 h 49 phút ngày 22 tháng 10, hành trình thứ hai của phần thân xe.
Với một container đông lạnh chứa 39 người nhập cư đã cập cảng Zeeburg của Bỉ.
Rạng sáng ngày 23 tháng 10, chính tại Purfleet.
Hành trình của chiếc xe đầu kéo và thân xe container đã gặp nhau.
Nơi cảnh sát phát hiện ra vụ việc.
ngày một tháng mười một cảnh sát anh tuyên bố trong số ba mươi chín nạn nhân có công dân việt nam

đến hai mươi h ngày bảy tháng mười một bộ công an việt nam và cơ quan thực thi pháp luật vương quốc anh xác định
ba mươi chín nạn nhân thiệt mạng trong container tại hạt essex đông bắc london vương quốc anh

Môi giới để đưa con em mình đi lao động.
Trái phép ở Anh. Vâng, vậy.
Tại sao những gia đình này lại dễ dàng đưa tiền?
Giao tính mạng con em mình cho những kẻ.
Môi giới trong đường dây tổ chức đưa người.
Ra nước ngoài. Thủ đoạn của các đối tượng là gì?
Và tại sao nước Anh là đích đến?
Cuối cùng trong hành trình của những người.
Vượt biên trái phép để tìm việc làm.
Những câu hỏi đó sẽ được giải đáp trong phóng sự.
Ngay dưới đây.
Trong nhiều năm qua.
Lợi dụng nhu cầu đi làm việc nước ngoài tăng cao.
Một số đối tượng đã rụ rỗ, lôi kéo.
Tổ chức đưa người lao động đi làm việc.
Ở nước ngoài theo con đường bất hợp pháp.
Một số người do thiếu thông tin.
Thiếu hiểu biết về pháp luật.
Số khác lại có tâm lý nôn nóng.
Muốn làm giàu nhanh chóng và không chính đáng.
Nên đã trở thành nạn nhân của các đối tượng môi giới.
Thì cái chính sách của Anh ấy.
Là trừ vi phạm.
Luật hình của họ.
Còn những loại mà đi bất hợp pháp vào.
Coi nhà trốn đấy.
Hoặc là không có giấy tờ tùy thân.
Đến khi họ xác minh.
Họ giam giữ trong một thời gian theo luật quy định.
Thì họ lại cho tồn tại.
Và cho lao động.
Thì đấy là cái điều mà.
Người ta chấp nhận những rủi ro đó.
Và chấp nhận ở lại làm.
Làm nai chẳng hạn.
Hay là rồi là đi lao động.
Họ vẫn chấp nhận để họ kiếm sống.
Chính vì thế.
Tia hy vọng để họ tồn tại.
Chính sách lao động việc làm.
An sinh xã hội tại Anh khá linh hoạt.
Là môi trường thuận lợi cho các tổ chức buôn người hoạt động.
Chúng đánh vào sự thiếu hiểu biết.
Nhẹ dạ của người dân.
Mong muốn lao động ở nước ngoài bằng mọi giá.
Với thu nhập cao để lôi kéo họ.
Các đối tượng môi giới còn tác động.
Tới nạn nhân, gia đình họ.
Bằng những lời cam đoan.
Như sang bên Anh sẽ làm những công việc chính đáng.
như làm móng, làm đầu bếp, bán hàng.
Với mức thu nhập khoảng từ 2.
Đến 5.000 bảng Anh mỗi tháng, tương đương từ 60 triệu đồng đến 150 triệu đồng một tháng. Người ta tuyên truyền là sang đó kiếm sống rất là ghê gớm.

Tuy nhiên thực tế nó không phải như vậy.
Và nhiều người sang đó thì có những người đã không đến được đích.
Và những người đến được nước Anh.
Thì cũng trải qua cuộc sống rất là khó khăn, khổ cực.
Chứ cũng không hề đơn giản.
Trước những thông tin hấp dẫn như vậy.
Nhiều gia đình đã quyết định cho con em mình.
Đi nước ngoài lao động một cách nhanh chóng.
Vì thế, việc đưa tiền cho nhóm tội phạm.
Diễn ra nhanh hơn, dễ dàng hơn.
Ở đây cũng cần nhấn mạnh một vấn đề nữa.
Đó chính là cái thủ đoạn đối tượng.
Các đối tượng này đã cung cấp thông tin không đúng sự thật.
Về công việc ở Anh.
Cũng như là cái mức độ thu nhập.
Làm cho những người
Dân người ta tin tưởng rằng là người ta có thể có cuộc sống giàu có rất nhanh.
Giàu có đâu chưa thấy.
Thế nhưng gian khổ, nguy hiểm.
Và có thể gặp phải rủi ro.
Thậm chí đánh đổi cả mạng sống.
Bất cứ lúc nào là những điều.
Mà người nhập cư bất hợp pháp phải gánh chịu.
Những bất trắc này sẽ không bao giờ.
Được các đối tượng môi giới đề cập.
Khi dụ dỗ những người dân nghèo nhẹ dạ.
Thưa quý vị, thời gian qua thì một số đường dây lừa đảo.
Đưa người ra nước ngoài lao động trái phép.
Đã bị cơ quan công an phát hiện và triệt phá.
Qua đây thì nhiều người dân thì cũng đã cảnh giác.
Và tìm đến những địa chỉ uy tín.
Về xuất khẩu lao động.
Tuy nhiên thì một bộ phận người dân thì cho rằng.
Xuất khẩu lao động thì không phải là con đường duy nhất để đổi đời.
Và nhiều người đã lựa chọn con đường.
Làm giàu trên quê hương của chính mình.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự tại tỉnh Nghệ An.
Đây là đối tượng Nguyễn Thị Loan.
Sinh năm 1974.
Chú xóm 12 xã Bảo Thành.
Huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Loan vừa bị cơ quan điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Khởi tố và bắt tạm giam.
Để phục vụ công tác điều tra về tội.
Tổ chức đưa người vượt biên trái phép.
Ở nhiều xã, huyện trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
đời sống của người dân
Còn gặp nhiều khó khăn.
Khao khát đổi đời là nhu cầu chính đáng.
Nhưng với họ, để bỏ ra một số tiền lớn.
Để đánh đổi mạng sống.
Thì có lẽ việc phát triển làm ăn chính đáng.
Trên chính quê hương đất nước mình.
Đang là lựa chọn sáng suốt.
Vùng quê nhà tôi á.
Thì là nói chung là.
Kinh tế đang còn gặp nhiều cái khó khăn.
Có những lúc người dân.
Cùng với Hiếu là đi nước ngoài.
Để cải thiện kiếm thêm đồng thu nhập.
Nhưng mà vì một cái tinh thần.
Và công an huyện.

Người ta luôn luôn động viên mình.
Nếu mà đi đường dây ấy chui.
Và đi đường dây không hợp lệ.
Họ động viên cái đó đúng ý nghĩa quá.
Cho nên là nhân dân ta.
Có nghĩa là họ cảm nhận được.
Mà nhưng anh vẫn cảm nhận được.
Là khuyên những bà con.
Anh em ta làm những cái việc.
Làm cải thiện cái ngành của mình.
Trên đất biển cho ta.
Cảm thấy cái nghề nó xứng đáng.
Chứ còn ta không đi nước ngoài để chui lủi.
Người dân muốn đi xuất khẩu lao động nước ngoài.
Cần tìm hiểu kỹ.
Các thủ tục, điều kiện cần thiết.
Và tìm đến các cơ quan tổ chức.
Được nhà nước cấp phép.
Để đảm bảo sự an toàn về tính mạng và tài sản.
Khi có nhu cầu đi lao động ở nước ngoài.
Thì chúng ta cần phải liên hệ.
Với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là Cục Quản lý Lao động.
Ngoài nước, rồi là Sở Lao động.
Thương binh Xã hội để mình tìm hiểu.
Về cái chủ trương.
Cũng như là thông tin về thị trường.
Của cái nước mà mình cần đến.
Thứ hai nữa là.
Khi mà lựa chọn.
Cái đơn vị, cái cơ quan doanh nghiệp ấy.
Mà hợp đồng để đi.
Thì chúng ta phải nghiên cứu kỹ.
Trước khi ký hợp đồng.
Cân nhắc để đảm bảo.
Đúng cái yêu cầu của pháp luật.
Và chắc chắn, tránh tình trạng.
Là đi chui hoặc là vấp phải.
Cái đường dây nó lừa đảo.
Hệ lụy của xuất cảnh trái phép.
Hay đi lao động chui đã được tuyên truyền nhiều lần.
Tuy nhiên, vẫn có những người bất chấp.
Để hy vọng đổi đời.
Vì vậy, bản thân mỗi người dân hãy tự nâng cao ý thức.
Giác và khi phát hiện có các hoạt động.
Của đường dây tổ chức đưa người đi trái phép.
Hay lao động chui, vi phạm pháp luật.
Thì chủ động trao đổi với cơ quan chức năng.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.